Ba người trong đoàn công dân, người lao động ở Guinea Xích Đạo đã hết thời hạn cách ly 14 ngày để phòng chống dịch COVID-19, đã được trở về địa phương.
Hôm nay có lẽ là ngày vui nhất kể từ khi được đón về nước.
Anh Đức nhanh chóng thu xếp đồ đạc, hành lý theo sự sắp xếp của bệnh viện để làm thủ tục ra viện trở về nhà sau những ngày được đón về nước, cách ly điều trị COVID-19. Xúc động.

Cảm ơn tất cả các cơ quan và các ban ngành đã tạo điều kiện cho chúng tôi trở về đất nước một cách bình yên.
Các công dân được ra viện đều là những trường hợp có kết quả xét nghiệm lại âm tính với virus SARS-CoV-2 bằng kỹ thuật RT-PCR tại Việt Nam.
Mỗi công dân ra viện đều có ít nhất 3 lần xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2.
Tuy nhiên, các trường hợp này sẽ được báo cho Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tại các địa phương để tiếp tục theo dõi sức khỏe.
Về cộng đồng các bạn, chúng tôi cũng khuyến nghị người bệnh.
Tiếp tục đeo khẩu trang và tiếp tục cách ly tại nhà, hạn chế tiếp xúc với lại đông người.
Và khi có biểu hiện bất thường, ví dụ như là mệt mỏi, ho sốt, khó thở thì báo ngay CDC địa phương để lấy mẫu để mà xét nghiệm PCR SARS-CoV-2.
Theo thông tin ban đầu, đoàn 219 công dân làm việc tại Guinea Xích Đạo có 120 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Tuy nhiên, khi bệnh viện xét nghiệm lại bằng kỹ thuật RT-PCR.
Chỉ còn 22 ca dương tính.
Hiện trong số này nhiều bệnh nhân đã có kết quả âm tính với virus gây bệnh COVID-19.
Các bệnh nhân này cùng nhóm 4 y bác sĩ và 20 người trong tổ bay sẽ tiếp tục ở lại bệnh viện theo dõi cách ly.